Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 có nguy cơ lây lan rộng sau khi Bộ Y tế công bố Bình Thuận có 9 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Vào lúc 0 giờ ngày 13 tháng 3, các đơn vị lực lượng chức năng của thành phố Phan Thiết và các địa phương đã triển khai lực lượng tiến hành cách ly hai tuyến đường.
Thuộc khu phố 2, phường Đức Thắng, thành phố Phan Thiết để phòng chống dịch COVID-19 theo quyết định của Chủ tịch UBND tỉnh.
Hai tuyến đường bị cách ly gồm đường Hoàng Văn Thụ đoạn từ nhà số 38 đến nhà số 48, đường Ngô Sĩ Liên đoạn từ ngã tư Hoàng Văn Thụ, Ngô Sĩ Liên đến nhà số 109.
Đây là hai tuyến đường có nhà của hai bệnh nhân 38 và 42 là vợ chồng và nhà của bệnh nhân 44 là mẹ của bệnh nhân 38.
Có 3 vị trí chốt chặn được lập tại hai tuyến đường này.
Lực lượng chức năng sẽ ứng trực 24 trên 24 giờ tại ba chốt chặn này.
Thời gian cách ly từ 0 giờ ngày 13 tháng 3 đến 0 giờ ngày 3 tháng 4 năm hai.
Thành phố Phan Thiết có trách nhiệm tổ chức thực hiện cách ly và thực hiện các biện pháp giám sát phòng chống dịch theo đúng quy định.
Có 25 hộ dân với 133 khẩu trong khu vực cách ly ở hai tuyến đường này.
Thành phố sẽ bảo đảm các biện pháp cung cấp đầy đủ thực phẩm, nhu yếu phẩm cần thiết cho người dân trong khu vực bị cách ly.